Sáng ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung đã trực tiếp đi kiểm tra tình trạng sụt lún.
Và chỉ đạo phải ưu tiên di rời khẩn cấp người dân ở những nơi có nguy cơ cao bị sụt lún, hố sâu tại huyện Quỳ Hợp.
Trước mắt ưu tiên di rời khẩn cấp người dân ở những nơi có nguy cơ cao bị sụt lún hố sâu.
Đây là yêu cầu tiên quyết trong việc bảo đảm tính mạng người dân.
Đồng thời sớm tìm ra nguyên nhân dẫn đến hiện tượng sụt lún nhà cửa, xuất hiện các hố tử thần trên địa bàn xã Châu Hồng.
Chủ tịch tỉnh Nghệ An đã phê bình Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trong việc chậm tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về phương án xử lý, yêu cầu kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 10 tháng 6.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng, đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.
Nhà dân bị nứt nẻ, hàng chục hố tử thần, trong khi toàn xã chỉ có vỏn vẹn 900 hộ dân.